Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến vụ người cha ném con gái 5 tuổi xuống sông ở Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Văn Viên, chú tại huyện Núi Thành vì hành vi giết người.
Viên bị tạm giam 4 tháng để phục vụ công tác điều tra truy tố.
Qua kiểm tra, Viên không sử dụng chất ma túy hoặc chất kích thích gây ảo giác.
Không có tiền sử bệnh tâm thần, nghi phạm này cũng chưa có tiền án tiền sự.
Như INTV đã đưa tin, trước Tết Nguyên đán 2022, Viên và vợ là chị Lê Thị Tina xảy ra mâu thuẫn.
Nên chị Na bỏ về nhà cha mẹ ruột.
Sau Tết, chị Na vào thành phố Hồ Chí Minh làm công nhân.
Thời gian gần đây, Viên thường gọi điện cho vợ nhưng không thấy nghe máy.
Nên nảy sinh nghi ngờ vợ ngoại tình.
Tối ngày 26 tháng 2.
Viên đến nhà mẹ vợ để nói chuyện.
Rồi nảy sinh ý định giết con.
Nên bế cháu Trần Lê Yến Vi 5 tuổi.
Đến bến phà Tam Hải ném xuống sông.
Sau khi gây án, Viên về nhà nói lời từ biệt với mẹ ruột.
rồi đến công an xã trình báo.
Thi thể cháu Vi được tìm thấy cách hiện trường xảy ra vụ việc khoảng 50 mét.
Vào dạng sáng ngày hôm sau.
Rạng sáng nay, Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã điều tra làm rõ.
Tài xế lái xe ô tô trong tình trạng có nồng độ cồn.
Gây tai nạn chết người rồi bỏ trốn.
Tối ngày 22 tháng 2, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ.
Trong lúc ông Trần Quốc Tuấn, chú tại xã Phổ Cường điều khiển xe máy.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Thì bất ngờ bị một xe ô tô cùng chiều húc văng.
Sau khi gây tai nạn, ô tô không dừng lại mà tiếp tục bỏ trốn.
Ông Tuấn bị thương nặng và chết trên đường đi cấp cứu.
Công an thị xã Đức Phổ truy vết từ thông tin người dân cung cấp.
Đã tìm ra chiếc xe ô tô gây tai nạn.
Đối tượng Võ Tấn Hưng ở phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ.
Đã được đưa về công an thị xã Đức Phổ để phục vụ điều tra.
Thời gian qua trên tuyến quốc lộ 9, lượng xe container tăng mạnh.
Và cũng có nhiều vụ tai nạn do loại xe này gây ra.
Đặc biệt là dịp cao điểm cuối và đầu năm.
Rất nhiều lái xe phóng nhanh vượt ẩu gây nguy hiểm đến người tham gia giao thông trên tuyến.
Sống trên tuyến đường 9 tại km năm.
Thuộc địa bàn làng Cát Trên, xã Đa Crong, huyện Đa Crong, tỉnh Quảng Trị.
Người dân nơi đây ngày qua ngày phải chứng kiến sự nguy hiểm.
Của các loại xe container và tải nặng.
Đặc biệt là các vụ tai nạn tại điểm đen này.
Ở đây là sợ lắm, ở đây chứng kiến rất là nhiều vụ tai nạn luôn.
Ngày cũng có một vụ, 20 ngày có một vụ, ngày nào cũng thấy hết, chấp sợ luôn.
Nhà thì gần đường cua nữa, đâm ra container chạy nhanh quá, chạy như máy bay đó.
Đi thì gặp rất nhiều là xe bị tai nạn và mất.
Phanh nhiều đi đèo núi này mà phanh nhiều là mất phanh là tai nạn. Trong năm.
Hai mươi một, trên quốc lộ 9 đã xảy ra 8 vụ tai nạn từ xe container.
Làm 4 người chết, 7 người bị thương, thiệt hại về tài sản là hơn 1,5 tỷ đồng.
Chỉ trong thời gian ngắn, đối với các xe container.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã kiểm tra.
Và xử lý trên 230 trường hợp vi phạm tốc độ, phạt tiền gần 700 triệu đồng. Trạm cảnh sát giao thông Đakrông là có một số kiến nghị như nâng cấp cái tuyến quốc lộ 9 này.
Với lưu lượng xe container hoạt động cả ngày lẫn đêm.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn từ các lực lượng chức năng.
Trong việc tuần tra giám sát và điều tiết giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho người dân và các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 9 này.
Sau nhiều ngày nghị án, vào sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường.
Chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, 8 năm tù.
Hình phạt bổ sung đối với bị cáo là 50 triệu đồng.
Đồng thời tuyên phạt 4 bị cáo gồm Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh, Nguyễn Văn Lê, Nguyễn Văn Minh.
Cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Mỗi bị cáo 4 năm tù cùng với tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cáo trạng, sáng ngày 24 tháng 6 năm 2000.
Tại khu vực vành đai biên giới Rạch Chack Ri.
Thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng trên vỏ lãi.
Chạy từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, bốn đối tượng bỏ chạy về phía Campuchia.
Một đối tượng ném lại một túi ni lông bên trong có 470.000 usd.
Tương đương gần 11 tỷ đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử lý hành chính.
Và tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Đến ngày 6 và ngày 9 tháng 7 năm 2021.
Sang, Linh ra đầu thú.
Còn Lê và Minh bị bắt trong vụ án buôn lậu 51 kg vàng.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Cũng tự thú trước đó có tham gia vận chuyển 470.000 usd.
Cùng với Sang và Linh.
Qua điều tra, bốn đối tượng khai nhận.
Thường tham gia vận chuyển hàng hóa tiền tệ cho Hạnh.
Từ Campuchia về Việt Nam để nhận tiền công.
Ngày 24 tháng 6 năm 2019.
Hạnh chỉ đạo Sang cùng Minh, Linh và Lê.
Qua Campuchia nhận 470.000 usd.
Vận chuyển về Việt Nam thì bị phát hiện.
Trong quá trình xét xử, bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác.
Và những người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Cơ quan điều tra có đủ căn cứ xác định.
Bị cáo Hạnh là người chỉ đạo các bị cáo trên.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, công an phường Phước Vĩnh.
Thành phố Huế vừa bắt quả tang Dương Thị Loan.
Trú tại phường Phú Hậu có hành vi tàng trữ.
Một lượng lớn chất ma túy các loại.
Kiểm tra hành chính đột xuất tại nhà của Đinh Thị Công Mừng.
Trên đường Trần Phú.
Công an phường phát hiện Mừng, Loan cùng ba đối tượng khác.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 viên nén màu xanh.
Gói ni lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng.
Có khối lượng hơn 6.
Năm gram.
Một gói tinh thể màu trắng cùng mảnh vụn có khối lượng.
Là hơn 1,8 gram.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh thì cả năm đối tượng.
Đều dương tính với ma túy.
Bước đầu Loan khai nhận số ma túy trên.
Mua từ một người chưa rõ lai lịch.
Với số tiền hơn 8 triệu đồng.
Trước đó, Loan bị khởi tố về tội danh.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nhưng vì đang nuôi con nhỏ nên được tại ngoại.
Hiện công an phường Phước Vĩnh đã bàn giao đối tượng.
Tang vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp Huế.
Thụ lý theo thẩm quyền.
Một ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức.
Sóc đĩa qua mạng internet vừa bị công an.
Huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai triệt phá.
Chín đối tượng bị bắt giữ cùng với tang vật.
Là hơn 82 triệu đồng.
Cụ thể, đêm ngày 22 tháng 2.
Tại thôn 3 xã Bản Vược, huyện Bát Sát.
Lực lượng chức năng phát hiện trong nhà.
Một người dân có 9 đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa qua mạng internet.
Thu giữ trên chiếu bạc hơn 22 triệu đồng.
Trong túi sách 60 triệu đồng.
Một máy tính sách tay, một bộ bảng vị.
Sóc đĩa cùng một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi đánh bạc.
mười một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự
Công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Long Khánh.
Cụ thể, tổ công tác đã bắt quả tang.
Đối tượng đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh.
Thu giữ hơn 70 triệu đồng tiền mặt.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Cùng nhiều tăng vật phục vụ việc đánh bạc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Văn Cường.
Sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại khu Quảng Trí.
Phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Văn Thủy.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cũng phạm tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Công an huyện Ninh Giang của tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Đức Bình.
Sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Cách.
Xã Hà Thanh, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình công an.
Nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.